Xin tiếp tục câu hỏi dành cho Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hạ.
Trong cái quá trình mà chị trực tiếp thăm khám ở bệnh viện và gặp những trường hợp mà trẻ bị rối loạn tiêu hóa ấy.
Những cái tình huống mà nó gây ra biến chứng mà thường thấy nhất là như thế nào thưa chị?
Với cái biểu hiện của rối loạn tiêu hóa ở những cái triệu chứng ở cái mức độ nó không nặng.
Như Phó Giáo sư Thúy có nói là ví dụ bé biếng ăn một chút.
Rồi bé đau bụng âm ỉ hoặc là bé nôn, cái lượng nôn nó ít, không có dịch mật, dịch máu ở trong phân.
Hoặc là bé tiêu chảy phân nát mà không có phân lỏng.
Thì những cái rối loạn tiêu hóa đấy nó không gây ra các biến chứng.
Kể cả cấp tính và thậm chí là kéo dài nó cũng chỉ ảnh hưởng đến cái dinh dưỡng của đứa bé thôi.
Tức là đứa bé nó không tăng cân thôi.
Nhưng mà tuy nhiên là cái triệu chứng rối loạn tiêu hóa là cái từ chung mình gọi.
Nhưng mà cái nền để có những cái triệu chứng đấy thì nó lại rất nhiều.
Ví dụ nó có những cái bệnh lý tiêu chảy, nó có những bệnh lý ruột viêm, nó có những bệnh lý dạ dày tá tràng.
Thì những cái bệnh lý nếu mình không phát hiện đúng thì sau này nó sẽ gây ra biến chứng.
Tôi lấy ví dụ như một bệnh nhân bị tiêu chảy.
Thì một cháu bị tiêu chảy giai đoạn đầu nó cũng nôn một chút.
Nó cũng bỏ ăn một chút, nó cũng đi phân lỏng một chút.
Thế nếu mà bố mẹ bảo không, cái này rối loạn tiêu hóa bình thường thôi.
Mình cũng cứ kệ đứa nhỏ nó như vậy.
Ngày sau chẳng may nó đi ngoài phân máu.
Tức là nó đã nhiễm một cái con vi khuẩn gây tiêu chảy nhiễm khuẩn rồi.
Mà mình không điều trị thì cái đấy nó sẽ nặng lên và nó gây ra biến chứng.
Hoặc là ví dụ ngày hôm sau nó nôn rất là nhiều.
Nó không thể ăn được, nó dẫn đến tình trạng mất nước.
Mà mình lại không biết là mình phải bù dịch, bù nước cho con.
Thì đứa trẻ nó sẽ bị những cái biến chứng của mất nước, mất điện giải, rối loạn.
Các cái chất nội môi trong cơ thể.
Thì lúc đấy nó lại sinh ra biến chứng.
Hoặc đơn giản một em bé mà bây giờ đau bụng rồi nôn.
Thì mình nghĩ ở cái này chắc rối loạn tiêu hóa bình thường.
Nhưng nếu như đấy là một cái triệu chứng của một bệnh lý lồng ruột.
Ở đứa trẻ 6 7 tháng tuổi.
Thì mình không để ý gì, bữa sau nó lại đi ra phân máu.
Mình không giải quyết nó thì nó lại gây ra các biến chứng.
Thủng ruột, tắc ruột, cứ vân vân như vậy.
Vậy thì cái mà gọi là để gây ra biến chứng.
Thì nó phải có biểu hiện nặng nó mới gây ra biến chứng.
Còn nếu như ở cái mức độ cứ nhẹ nhẹ nhẹ nhẹ như chúng ta nhìn.
Thì nó không gây ra cái biến chứng gì cả.
Nhưng tuy nhiên mình hiểu là.
Ở trẻ nhỏ thì triệu chứng rối loạn tiêu hóa.
Nó không chỉ là triệu chứng của đường tiêu hóa.
Mà nó còn là triệu chứng của các cơ quan liên quan nữa.
Ví dụ những bạn mà ở khoa của cô Thúy chẳng hạn.
Bị viêm phổi rồi bị dị ứng sữa vân vân.
Thì bệnh nó hoàn toàn là bệnh lý của dị ứng.
Nhưng mà nó lại thể hiện ra là gì?
Nôn sau khi nó ho.
Hoặc ăn vào thì nó lại nôn ra.
Hoặc là nôn ra dây máu.
Thế đấy thì nếu như mà mình không có nghĩ đến cái bệnh của nó.
Thì mình lại bảo cái này nó đơn giản.
Thì rõ ràng là mình đã bỏ qua.
Những cái mức độ nặng của nó mất rồi.
Vâng, xin cảm ơn chị.